Tại Bảo tàng Lịch sử Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức tọa đàm.
Góc nhìn báo chí, truyền thông về xây dựng nông thôn mới năm 2015.
Nhờ công tác tuyên truyền qua báo chí, truyền thông được triển khai rộng rãi và đa dạng với nhiều hình thức.
Nên đã có tác dụng nâng cao nhận thức của cán bộ, đảng viên và người dân.
Về vị trí, vai trò của nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Sau hơn 10 năm triển khai thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới.
Diện mạo nông thôn nông nghiệp trên cả nước đã có sự khởi sắc nhất định.
Đạt được kết quả đó, phải kể đến sự vào cuộc của các cơ quan báo chí.
Những người làm báo góp phần tuyên truyền, phổ biến chủ trương của Đảng.
Cơ chế chính sách của nhà nước về xây dựng nông thôn mới để cán bộ và nhân dân thực hiện.
Trưởng tổ thư ký chuẩn bị cho chương trình mục tiêu quốc gia nông thôn mới đó thì báo chí đã tham gia từ đấy. Và đặc biệt là khi chỉ đạo mô hình điểm, có thể nói là nếu báo chí không vào cuộc, bản thân những người dân cũng không hiểu là đây là một cái chuẩn bị cho công việc gì. Mặc dù chúng tôi có thể nhiều cách để tuyên truyền nhưng không thể nào có cái tác động được như là các cơ quan báo chí. Ngoài cái việc mà tôn vinh những cái giá trị của nông thôn mới thì báo chí viết về nông thôn mới.
Cũng phát hiện ra được những cái hạn chế và đã kịp thời có những cái tác phẩm đề xuất.
Với Đảng và Nhà nước để có những cái chủ trương nó hợp lý hơn.
Các đại biểu cũng thẳng thắn chỉ ra những mặt chưa được trong công tác tuyên truyền.

Dung hình thức tuyên truyền ở cơ sở còn sơ sài, việc biểu dương các điển hình cá nhân tập thể chưa kịp thời, công tác báo cáo còn bệnh thành tích, kết quả báo cáo chưa phản ánh đúng thực tế.
Trên cơ sở đó, đề xuất những giải pháp phù hợp để đẩy mạnh hiệu quả công tác xây dựng nông thôn mới trong thời gian tới.